Liên tiếp trong thời gian gần đây, nắp hố ga trên đường trục trung tâm khu đô thị mới Mê Linh.
Qua các huyện Mê Linh, Đông Anh, Hà Nội và huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc bị mất cắp.
Gây mất an toàn cho người đi đường và khiến cho người dân bức xúc.
Dự án đường trục trung tâm khu đô thị mới Mê Linh thuộc dự án cải thiện môi trường đầu tư tỉnh Vĩnh Phúc.
Có chiều dài gần 15 km với tổng mức đầu tư lên tới 2.331 tỷ đồng.
Và đã thông xe kỹ thuật vào tháng 5 năm 2019.
Điểm đầu giao với quốc lộ 2 tại xã Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Điểm cuối giao với đường cao tốc Bắc Thăng Long Nội Bài.
Tuy nhiên, từ khi đưa vào sử dụng, trên tuyến đường này có hàng trăm nắp cống, hố ga phục vụ cho việc thoát nước.
Đã bị cậy phá lấy trộm.
Cái nắp ga bị mất cắp cho đến thời điểm này chúng tôi thống kê được là khoảng 360 chiếc.
Và ban cũng đã phối hợp với nhà thầu là huy động nhà thầu là mua và lắp lại toàn bộ.
Cái hố ga.
Cái nắp hố ga để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Chúng tôi cũng cử cán bộ thường xuyên tuần tra ở trên cái tuyến đường.
Tuy nhiên là do cái việc tuyến đường này đã thực tế là đã thi công xong nhưng mà cái công tác bàn giao điện chiếu sáng.
Nó vẫn còn đang gặp khó khăn.
Cho nên là vào ban đêm là vẫn chưa có thắp điện.
Dẫn đến là cái việc tuần tra của chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Các hồ ga mất nắp đã lộ ra những hố sâu rất nguy hiểm sát lề đường.
Như những cái bẫy nguy hiểm luôn rình rập người đi đường.
Đã có rất nhiều tai nạn thương tâm đến từ những hố ga mất nắp này.
Đường đường rất bé mà hai làn ô tô đi là hố ga không có nắp đậy.
Thường thường là những người dân này tôi đi lái nhà tôi tránh ô tô là hốt người tai nạn rất nhiều.
Và chính anh lôi những người tai nạn lên.
Cho nên là bây giờ mới ngày hôm qua thì lại nắp hố ga rồi nhưng mà lại coi chưa chỉnh sửa lại ngon ngành thì coi lại đêm lại mất rồi. Vợ tôi đi làm đồng về lúc gần 11 giờ, đấy, đâm vào hố ga mất lắp, coi như là gãy đùi, xe nó gì vào gãy đùi.
Những vụ tai nạn thương tâm vẫn tiếp tục xảy ra.
Mà nguyên nhân từ những cái bẫy chết người trên đường.
Vẫn tiếp tục đe dọa người tham gia giao thông.
Đề nghị cơ quan chức năng cần phối hợp chặt chẽ.
Với chính quyền địa phương để có biện pháp quản lý.
Tránh để tình trạng mất nắp hố ga.